Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, lúc 8 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 3, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác.
Trong vụ án Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan được khai mạc. Thẩm phán Phạm Lương Toàn, Chánh Tòa án Hình sự Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh làm chủ tọa phiên tòa. Theo đó, sau khoảng 20 phút, chủ tọa đã đọc xong quyết định xét xử, phiên tòa bắt đầu phần kiểm tra sự có mặt của các bị cáo, người tham gia tố tụng.
Có 78 bị cáo có mặt tại phiên tòa.
Tại phần kiểm tra lý lịch, bị cáo Lan cho biết tinh thần ổn định, đồng thời khai báo về nhân thân gia đình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng cho biết, bà bị bắt giữ vào khoảng 20 h 30 phút ngày 6 tháng 10 năm 2022 khi đang ở ngoài đường.
Trước ngày hầu tòa 2 tuần, bị cáo đã được tống đạt bản cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát.
Còn bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bà Lan, được các phiên dịch dịch lại.
Bị cáo Chu Lập Cơ cho hay sức khỏe ổn định.
Trước đó, ông Phạm Ngọc Duy, Chánh văn phòng Tòa án Nhân dân tp HCM thông tin, mọi công việc chuẩn bị cho phiên tòa đã hoàn tất.
Theo đó, hội đồng xét xử sẽ làm việc tại phòng xử án A. Đây cũng là nơi đại diện Viện Kiểm sát tham gia phiên tòa làm việc. 81.
Bị cáo cùng được bố trí tại phòng xét xử này.
Các luật sư, người liên quan sẽ ngồi ở phòng xử án B và khoảng trống giữa hai phòng xử án A và B, theo dõi quá trình xét xử qua màn hình truyền từ phòng xử án A.
Trong khi đó, một số phóng viên báo chí sẽ theo dõi phiên tòa qua màn hình từ một phòng làm việc trong khuôn viên tòa án.
Số còn lại theo dõi qua màn hình truyền từ phòng xử án đến Trung tâm Báo chí Tp hcm bên ngoài tòa án.
Báo chí và luật sư sẽ được tòa án bố trí máy tính để sử dụng tác nghiệp.
Phiên tòa do thẩm phán Phạm Lương Toản, Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp HCM làm chủ tọa.
Hội đồng xét xử ngoài ông Phạm Lương Toản còn có thẩm phán Lê Công Huân và ba hội thẩm nhân dân.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến hết ngày 29 tháng 4.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phân công 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố.
Có 200 luật sư bào chữa cho các bị cáo và bảo vệ quyền lợi cho các bị hại.
Hội đồng xét xử cũng triệu tập hơn 2.400 người liên quan gồm.
Nhóm 10 là các cá nhân thuộc nhóm cán bộ SCB 316.
Người. Nhóm người liên quan là các cá nhân đứng tên công ty, đứng tên vay và đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB để thực hiện việc nộp rút tiền.
Nhóm người liên quan là các pháp nhân thuộc nhóm đứng tên vay tiền, nhận tiền tại SCB 600.
Nhóm người liên quan là các cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước 42 người.
Và nhóm người liên quan khác.
Hội đồng xét xử cũng quyết định triệu tập một số người phiên dịch là do bị cáo Chu Nạp Ke Eric, chồng bà Trương Mỹ Lan, có quốc tịch Trung Quốc.
Bị hại trong vụ án là SCB và bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong đó, bà Lan là bị hại liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của ông Nguyễn Cao Trí, cũng là bị cáo, với hành vi chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng.
Năm luật sư gồm Phan Trung Hoài, Phan Minh Hoàng, Nguyễn Huy Thiệp, Giang Hồng Thanh và Trương Thanh Đức bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Thiệt hại 667.286 tỷ đồng.
Trước đó như đã đưa tin, từ sáng sớm, hàng trăm cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa các chốt cảnh sát cũng được dựng lên, lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Dự kiến diễn ra gần 2 tháng, từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5 cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm hai nghìn.
2022, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB.
Sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Liên quan đến vụ án Trương Mỹ Lan cùng các đồng phạm bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ vật chứng, tạm giữ nhiều tài sản khủng.
Cụ thể, trong giai đoạn điều tra, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 590 tỷ đồng, gần 15 triệu USD.
Trong đó, bị can Mỹ Lan, Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Ông Tạ Hùng Quốc Việt, giám đốc công ty cổ phần Green Hill Village.
4 triệu 500 nghìn USD, nguồn tiền do bị can Mỹ Lan đưa cho ông Việt.
Để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Quy Nhơn.
Trần Văn Hùng, nhân viên tòa nhà Sherwood, là 190 USD.
Gia đình các bị can Mỹ Lan, Việt, Trần Văn Nhị và Vân.
Đã tự nguyện nộp để khắc phục hậu quả của vụ án hơn 118 tỷ đồng, 306.000 USD.
Ông Nguyễn Phú Tiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An là 50 tỷ đồng.
Nguồn tiền do bị can Trương Mỹ Lan còn thanh toán chuyển nhượng.
Vụ án khu dân cư chợ mới do Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Châu làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương gần 415 tỷ đồng.
Đây là một phần tiền mà bị can Lan đã giao cho các cá nhân của công ty trên.
để nắm 66,93% vốn điều lệ, trị giá hơn 1.204.
Trong giai đoạn truy tố, cơ quan chức năng đã thu giữ của các bị can hơn 55 tỷ đồng.
Về phong tỏa tài khoản, sổ tiết kiệm gửi tại ngân hàng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận công trình xây dựng.
Bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, danh sách 269 nhà đất cho thuê.
Và 21 hợp đồng công chứng.
Hơn 140 thỏa thuận bồi thường các thửa đất và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
thuộc dự án Bắc Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Đồng thời, kê biên 1.237 bất động sản liên quan trực tiếp đến bị can Trương Mỹ Lan.
Trong đó, kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can gồm.
Bùi Anh Dũng, Bùi Đức Khoa, Hồ Bửu Phương, Trần Thị Mỹ Dung, Trương Huệ Vân, Tử Anh Tuấn, Cao Việt Dũng.
và các cá nhân khác đứng tên cho bị can.
Kê biên 8 bất động sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Âu Lạc Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến thỏa thuận hợp tác của bị can Lan với tập đoàn Tuần Châu Quảng Ninh.
Đối với tài sản thể hiện 143 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tái định cư tại xã An Nhật Tân, huyện Tân Trụ, Long An.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đề nghị được nhận lại các giấy chứng nhận trên.
Để bố trí tái định cư cho 37 hộ dân chưa nhận nền đất và các hộ dân tại các dự án khác trên địa bàn huyện Tân Trụ.
Và chuyển số tiền công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An được nhận khi hoàn tất thủ tục chuyển quyền.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các hộ dân tái định cư để khắc phục hậu quả cho bị can Mỹ Lan.
Ngăn chặn giao dịch của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương đối với 8 tài khoản mở tại ngân hàng SCB chi nhánh Sài Gòn.
Và một tài khoản mở ngân hàng SCB chi nhánh Cống Quỳnh với tổng số tiền gần 790 tỷ đồng.
Đối với kê biên ngăn chặn giao dịch cổ phần tại SCB và các công ty liên quan đến bị can Mỹ Lan.
Cơ quan điều tra kê biên gần 858 triệu cổ phần SCB của Mỹ Lan và các cá nhân đứng tên hộ bị can này.
Kê biên gần 138 triệu cổ phần của 5 công ty gồm.
Công ty cổ phần vận tải hàng không miền Nam.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko miền Bắc.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko Phú Quốc.
Công ty cổ phần TNH Hạ Long.
Và công ty cổ phần địa ốc Đông Á.
Ngăn chặn 14.001 cổ phần của công ty cổ phần tư vấn dịch vụ về tài sản.
Bất động sản DATC của Đỗ Xuân Nam.
Cơ quan điều tra cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện gồm.
Một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bị can Mỹ Lan.
Huệ Vân do các pháp nhân đứng tên và những đồ vật, tài liệu khác của bị can hoặc liên quan đến vụ án.
Những thông tin liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị trong thời gian sớm nhất.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.